Mặc dù giờ đây cuộc sống đã ít nhiều thay đổi, nhưng nhiều bản sắc văn hóa và phong tục ngày Tết của đồng bào nơi đây vẫn được bảo tồn, gìn giữ.
Mùa xuân đang về với đất trời và con người Bắc Kạn, mang theo hương sắc của núi rừng và tình cảm con người nơi núi rừng Việt Bắc.
Những điệu hát sli ngọt ngào, những phong tục tập quán đặc sắc ngày.
Tết của cha ông vẫn được đồng bào nơi đây bảo tồn trong niềm vui và ước nguyện về một năm mới nhiều may mắn, sum vầy.
Khác với người dân miền xuôi, người miền núi có những phong tục đón Tết rất đặc trưng, mang đậm nét văn hóa của dân tộc mình.
Với người Tày cũng vậy, họ cũng có cách đón năm mới rất riêng của mình.
Người Tày ở Bắc Kạn ăn Tết trùng với Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Trong các nghi thức ngày Tết, cúng gia tiên chiều tối 30.
Và sáng mùng 1 là nghi thức quan trọng nhất.
Vì thế, Tết là những ngày bận rộn nhất.
Tết ngày xưa thì là trong cái thời kỳ bao cấp thì tất cả các thứ đều thiếu thốn.
Cho nên là chuẩn bị cái Tết nó hơi khó khăn.
Nhưng bây giờ thì là kinh tế phát triển thì là đời sống của người nông dân bây giờ đã thay đổi nâng.
Tất cả các mặt, các thứ thì sinh hoạt các thứ thì đã đầy đủ hơn so với trước đây.
Dịp Tết trọng đại nhất của năm được đồng bào dân tộc dục dịch chuẩn bị từ sau rằm tháng 7.
Khắp các bản làng, nhà nào cũng cố gắng nuôi lấy con lợn béo, trồng rau, trồng đỗ.
Chuẩn bị nào là gạo nếp, gạo tẻ để gói bánh chưng, nấu rượu, đồ xôi.
Từ ngày 27 28 Tết, đồng bào nơi đây đã thịt lợn Tết.
Người ta tập trung để mổ lợn giúp nhau, xong nhà này lại chuyển sang nhà khác.
Cứ như thế, không khí tấp nập chuẩn bị đón Tết càng được nhân lên.
Những phần thịt lợn Tết ngon nhất sẽ được dùng để gói bánh chưng.
Đối với người Tày ở Bắc Kạn, tự bao đời nay, việc gói bánh chưng đã trở thành tục lệ thiêng liêng, không thể thiếu vào những ngày giáp Tết.
khác với người kinh thường là bác cạn
Thường làm bánh chưng vuông, người Tày Bắc Kạn làm bánh chưng dài.
Để có những nồi bánh chưng ngon và dẻo, giống lúa nếp được đồng bào Tày cẩn thận lựa chọn sau vụ gặt tháng 10 âm lịch hàng năm.
Những sản vật sẵn có của núi rừng như lá rong, lạt giang được lựa chọn làm nguyên liệu làm nên chiếc bánh chưng Tày.
Theo dân gian truyền lại, đồng bào Tày từ xa xưa đã biết tìm đến nơi rừng sâu, ven suối, nơi có lá rong mọc nhiều để lựa chọn những tàu lá xanh ngắt.
To bản về làm bánh chưng.
Bánh chưng ở giữa tròn, hai đầu dẹt, dùng tay bắt góc cho bánh gù lưng, buộc bằng ba hoặc bốn chiếc lạt.
Những chiếc bánh chưng được gói bằng thứ gạo nếp nương thơm ngát cùng thứ lá rong rừng xanh mướt.
Dưới bàn tay khéo léo của các mẹ, các cô sơn nữ là món quà thành kính để dâng lên cúng tổ tiên, báo hiệu thành quả của một năm làm ăn chăm chỉ với ngô lúa đầy nhà.
Ngày 30 Tết, bàn thờ tổ tiên được dọn dẹp kỹ lưỡng.
Trên bàn thờ bày biện bánh kẹo, rượu, thịt lợn, thịt gà để dâng cúng tổ tiên.
Chủ nhà sẽ dâng lên ban thờ gia tiên những lễ vật mang ý nghĩa cầu mong năm mới đầy đủ sung túc như bánh chưng dài, con gà, rượu men lá, bánh khẩu sli, bánh khảo.
Vào thời khắc giao thừa đón năm mới, người Tày sẽ thắp nén hương thơm.
Dâng rượu lên ban thờ gia tiên, sau đó rót rượu mời và chúc ông bà cha mẹ mạnh khỏe, sống lâu trăm tuổi.
Ông bà cha mẹ mừng tuổi dặn dò con cháu đoàn kết, yêu thương giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Hàng xóm láng giềng đi chơi, thăm hỏi lẫn nhau, ngâm những câu sli ngọt ngào với lời chúc tốt đẹp.
Gia đình năm mới hạnh phúc tràn đầy, làm ăn tấn tới.
Họ cùng chia sẻ những niềm vui trong năm cũ và chúc cho năm.